Đoàn cứu hộ cứu nạn đặc biệt của Bộ Công an Việt Nam đã về đến sân bay quốc tế Nội Bài, Hà Nội.
Sau khi hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ tại Thổ Nhĩ Kỳ, nhằm động viên đoàn công tác, các đồng chí Thứ trưởng Bộ Công an.
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thiếu tướng Nguyễn Văn Long cùng các đại diện các ban, bộ, ngành đã có mặt tại sân bay Nội Bài.
Tại lễ đón, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã trao tặng bằng khen của Bộ trưởng Bộ Công an cho các cán bộ chiến sĩ.
Vì đã có thành tích xuất sắc trong thực hiện nhiệm vụ cứu hộ cứu nạn quốc tế tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Mặc dù trong điều kiện khó khăn khắc nghiệt, nguy hiểm, đoàn công tác đã phối hợp cứu được một người còn sống.
Đưa được 14 thi thể nạn nhân ra ngoài, để lại dấu ấn tình cảm tốt đẹp trong lòng bạn bè quốc tế.
Thể hiện sự chuyên nghiệp, tâm huyết với công việc và một bản lĩnh kiên cường.
Viên hồng phiến và 2 kg ma túy đá.
Là số lượng ma túy lớn vừa được công an thành phố Đà Nẵng phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ thu giữ.
Tối ngày 16 tháng 2, các trinh sát đã mật phục bắt quả tang Nguyễn Tiến Tùng, quê tỉnh Quảng Trị.
Khi vừa nhận ma túy được gửi từ Quảng Trị vào Đà Nẵng, thu giữ 16 viên hồng phiến.
Khám xét khẩn cấp phòng trọ của Tùng, cơ quan công an tiếp tục phát hiện thêm 2 kg ma túy đá và 35 viên hồng phiến.
Cùng ngày, một tổ trinh sát khác cũng bắt quả tang Trương Đình Kiệt quê tỉnh Quảng Trị đang mua bán 143 viên hồng phiến.
Mở rộng vụ án, các trinh sát tiếp tục bắt quả tang Lê Văn Bình cùng quê tỉnh Quảng Trị đang tàng trữ 160 viên hồng phiến.
Liên quan đến vụ vận chuyển 57 kg cần sa từ Campuchia về Việt Nam.
Chiều nay, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Tịnh Biên, tỉnh An Giang cho biết nghi phạm thứ hai đã.
Ra đầu thú.
Đó là Nguyễn Tuấn Anh.
Trú tại huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang. Tuấn Anh chính là nghi phạm đã mang hai bao tải có chứa 22,6 kg cần sa khô.
Bỏ lại hiện trường trong đêm ngày 12 tháng 2 khi bị lực lượng chức năng phát hiện.
Liên quan đến vụ việc này, trước đó lực lượng chức năng đã bắt giữ Lê Văn Thanh cùng chú huyện Tịnh Biên.
Đối tượng vận chuyển 34,4 kg cần sa khô cùng Tuấn Anh.
Hiện vụ việc đang được hoàn chỉnh hồ sơ, bàn giao cho công an tỉnh An Giang tiếp tục xử lý.
Một chiếc tàu chở khoảng 70.000 lít dầu diesel không có hóa đơn chứng từ đã được dẫn giải về cảng Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển vùng 4.
Tại thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang để xử lý.
Đó là tàu vỏ gỗ số hiệu TG 90338 TS do ông Trương Hoàng Vũ, quê Tiền Giang làm chủ.
Ngoài việc không xuất trình được giấy tờ của 70.000 lít dầu, các thuyền viên trên tàu cũng không đủ bằng cấp.
Chứng chỉ chuyên môn theo quy định.
Lực lượng chức năng sau đó đã phát hiện thêm.
Tàu vỏ gỗ do ông Nguyễn Minh Thạnh quê Kiên Giang làm thuyền trưởng cũng đang chở khoảng 50.000 lít dầu diesel không rõ nguồn gốc.
Một vụ cháy lớn đã xảy ra vào trưa ngày hôm nay tại quận Kiến An, thành phố Hải Phòng, thiêu rụi khu nhà xưởng gần 1.000 m2.
Theo thông tin ban đầu, vào thời điểm trên, nhà xưởng của công ty cổ phần Kim Long nằm trên đường Trường Trinh.
Bất ngờ cháy lớn và lan nhanh.
10 xe chữa cháy với hàng trăm cán bộ cùng lực lượng hỗ trợ đã được điều động đến hiện trường.
Đến khoảng 16 giờ, đám cháy đã cơ bản được khống chế, chống cháy lan.
Tuy nhiên, do nguyên liệu là các chất dễ cháy nên ngọn lửa vẫn khá dữ dội.
Vụ việc hiện không gây thiệt hại về người nhưng thiệt hại về tài sản chưa thể thống kê.
Nguyên nhân vụ cháy đang được điều tra.
Tin an ninh trật tự cập nhật.
Viên hồng phiến và 2 kg ma túy đá là số lượng ma túy lớn vừa được công an thành phố Đà Nẵng phối hợp với các đơn vị có liên quan tổ chức triệt phá, bắt giữ vào tối ngày 16 tháng 2.
Số lượng ma túy hồng phiến lớn nhất từ trước đến nay được phát hiện trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Tối ngày 16 tháng 2, trên đường Nguyễn Lương Bằng, các trinh sát đã tổ chức mật phục bắt quả tang Nguyễn Tiến Tùng, 22 tuổi, quê tỉnh Quảng Trị.
Khi vừa nhận ma túy được gửi từ Quảng Trị vào Đà Nẵng, thu giữ 16 viên ma túy hồng phiến.
Khám xét khẩn cấp nơi trọ của Tùng trên đường Nguyễn Cảnh Dị, tiếp tục phát hiện thêm một hộp giấy chứa 2 kg ma túy đá và 35 viên hồng phiến.
Tại cơ quan công an, Tùng thừa nhận số ma túy trên Tùng được một thanh niên ở phía Bắc chưa rõ lai lịch nhờ cất giữ và đi nhận giúp với thủ lao từ 10 triệu đồng trở lên cho mỗi chuyến hàng chót lọt.
Cùng lúc này tại một phòng trọ trên đường Phú Lộc 19, một tổ trinh sát khác bất ngờ bắt quả tang Trương Đình Kiệt, 23 tuổi, quê tỉnh Quảng Trị.
Đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy với các con nghiện, thu giữ 143 viên hồng phiến và nhiều dụng cụ sử dụng ma túy.
Mở rộng vụ án, các trinh sát tiếp tục bắt quả tang Lê Văn Bình, 27 tuổi, quê tỉnh Quảng Trị, có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy, thu giữ 160 viên hồng phiến.
Số ma túy trên được các đối tượng khai nhận lấy từ Quảng Trị về Đà Nẵng tiêu thụ kiếm lời.
Liên quan đến vụ vận chuyển 57 kg cần sa từ Campuchia về Việt Nam, chiều nay đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Tịnh Biên, tỉnh An Giang cho biết nghi phạm thứ hai đã ra đầu thú.
Đó là Nguyễn Tuấn Anh, trú tại huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang. Tuấn Anh chính là nghi phạm đã mang hai bao tải có chứa 22,6 kg cần sa khô bỏ lại hiện trường trong đêm ngày 12 tháng 2 khi bị lực lượng chức năng phát hiện.
Liên quan đến vụ việc này, trước đó lực lượng chức năng đã bắt giữ Lê Văn Thanh cùng chú huyện Tịnh Biên, đối tượng vận chuyển 34,4 kg cần sa khô cùng Tuấn Anh.
Hiện vụ việc đang được hoàn chỉnh hồ sơ, bàn giao cho công an tỉnh An Giang tiếp tục xử lý.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ hình sự 14 đối tượng trong độ tuổi từ 17 đến 20, trú thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai để điều tra làm rõ hành vi gây rối trật tự công cộng và chống người thi hành công vụ.
Khuya 3 tháng 2, tổ công tác công an phường Tân Biên tuần tra kiểm soát trên địa bàn phường.
Khi đến vườn rau thuộc khu phố 8A thì phát hiện nhóm khoảng 20 đối tượng do đối tượng Vũ Đình Sang, 24 tuổi cầm đầu, mang súng.
Và cả mã tấu xuống đường gây náo loạn đường phố.
Khi bị tổ công tác của công an phường truy đuổi, Sang đã hô hào kích động đồng bọn dùng kiếm, dao tự chế, súng chống trả quyết liệt và đập phá xe mô tô của lực lượng tuần tra, buộc lực lượng này phải nổ súng và xịt hơi cay trấn áp. Pha bóng đó Chí Hùng tới vị trí này để sang ngay đây. Với bóng Chí Thương thì có
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa đã tổ chức khám nghiệm hiện trường, thu thập tài liệu, chứng cứ và tiến hành truy xét nhanh các đối tượng.
Đến ngày 17 tháng 2 đã bắt được 14 đối tượng có liên quan, thu giữ 4 khẩu súng, nhiều vỏ đạn, điện thoại di động. Vũ Đình Sang cùng một số đối tượng trong nhóm hiện vẫn đang bỏ trốn. Thấy lực lượng công an thì hô lên là có công an kìa, xong Tùng với.
Được chạy thì Tùng với Sang leo lên chỗ lực lượng công an, có cầm một cái kiếm với lại một cây hành dài, thì chạy lên bảo bắn đi, thì em bắn ba phát, bắn ba phát lên trời. Thì xong đó thì Tùng với Sang thì có Sang thì đép gạt, Tùng thì đập đá xe với lại đập xe công an. Được biết, vào tháng 12 năm 2022, Sang mượn chiếc xe mô tô của Vũ Hoàng Đức Huy, 23 tuổi, rồi mang đi cầm cố nên xảy ra mâu thuẫn dẫn đến hẹn đánh nhau.
Sang đã rủ đồng bọn mang dao tự chế, súng.
Chạy xe mô tô với tốc độ cao, lạng lách, đánh võng, cà mã tấu xuống đường uy hiếp tinh thần nhóm của Huy.
Khi thấy nhóm Huy không có mặt tại điểm hẹn, nhóm Sang liền rủ nhau đến đập phá cửa nhà đồng bọn của Huy, gây náo loạn đường phố. Các đối tượng này.
Tuổi đời còn trẻ nhưng mà cái hành vi vi phạm của các đối tượng với tính chất là rất là manh động, liều lĩnh, nguy hiểm, coi thường pháp luật. Thì đại đa số các đối tượng này thiếu sự quan tâm, giáo dục của gia đình.
Khi làm việc thì gia đình đều nói là con em là rất là ngoan, hiền.
Nhưng thực chất những hành vi của các đối tượng đã gây ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự trên địa bàn.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Biên Hòa đang khẩn trương mở rộng điều tra.
Truy bắt các đối tượng còn lại.
Để sớm kết thúc điều tra, chuyển hồ sơ tài liệu sang Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Đề nghị truy tố các đối tượng trước pháp luật.
Liên quan đến vụ tai nạn giao thông xảy ra tại đèo Lò Xo làm 4 người trong một gia đình thương vong.
Công an huyện Đắk Rây, tỉnh Con Tum đã khởi tố vụ án để tiếp tục điều tra.
Công an huyện Đắk Rây, tỉnh Kon Tum hôm nay cho biết đã khởi tố vụ án vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông.
Xảy ra tại cầu Đắc Pô Cô, đèo Lò Xo, địa phận xã Đắc Pếch, huyện Đắc Rây, tỉnh Kon Tum.
làm 4 người trong một gia đình thương vong.
Trước đó vào khoảng 18 h ngày 12 tháng 2 tại km 1431 127 đường Hồ Chí Minh thuộc thôn Đắc Nớ, xã Đắc Pếch.
Tài xế Trương Thanh Tuấn, 42 tuổi, chú huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa, điều khiển xe ô tô tải biển kiểm soát 29H 72379 đi theo hướng Quảng Nam Kon Tum.
Đến khu vực cầu Đắc Poco, khi vào khúc cua.
Xe này bị nghiêng đổ đè lên xe ô tô con biển số 34A 18645 chạy theo hướng ngược lại.
Do anh NVT 37 tuổi điều khiển. Hậu quả, người điều khiển xe ô tô con 37 tuổi và con trai 18 tuổi tử vong tại chỗ, người vợ và con trai út bị thương nhẹ.
Liên quan đến vụ việc, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Hậu Giang kịp thời cứu sống hai người bị ngạt khí trong bồn chứa xăng.
Tại cửa hàng xăng dầu số 15 thuộc phường 1 thành phố Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang.
Tại cửa hàng xăng dầu số 15 thuộc phường 1 thành phố Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang, trong lúc một người đang vệ sinh dưới bồn chứa xăng dầu khoảng 20 mét khối thì bị ngất xỉu.
Một người khác gần đó di chuyển xuống bồn để đưa nạn nhân lên nhưng cũng bị ngất theo.
Nhận được thông tin, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Hậu Giang điều động phương tiện cùng 20 cán bộ chiến sĩ kịp thời đến hiện trường triển khai phương án cứu nạn cứu hộ.
Nhờ thằng em xuống nó khui cái đường rãnh ra để cho dầu nó chảy ra đó.
Rồi thấy nói sao nó không nghe, tôi mới leo xuống. Leo xuống tính cột dây đang kéo nó lên thì một hồi thấy nó sụi lơ xuống, gắng hít lên đặng xốc nó lên thì tôi xỉu theo luôn.
Rồi tới chừng tỉnh dậy thấy xong bệnh viện.
Khi tiếp cận hiện trường thì tôi thấy hai nạn nhân đã ngưng thở, bất tỉnh.
Thì lúc này á, cái nồng độ hỗn hợp hơi á, xăng dầu rất là đậm đặc.
Vì vậy cho nên á, tôi ra lệnh cho 4 chiến sĩ dùng 4 cái bình á, khí oxy xả xuống bồn để làm giảm.
Nồng độ hỗn hợp nguy hiểm cháy nổ và nồng độ hỗn hợp hơi xăng dầu.
Từ đó chúng tôi mới cử một chiến sĩ có kỹ năng cứu nạn cứu hộ xuống tiếp cận nạn nhân.
Mang bình dưỡng khí, chuyền đeo mặt nạ cho nạn nhân, rồi đeo đai để đưa nạn nhân lên trên mặt đất.
Ngay lúc đó bản thân tôi đứng bên ngoài là cũng phải là điện ngay cho bệnh viện để đưa y bác sĩ đến.
Thì khi chúng tôi vừa đưa nạn nhân lên thì bệnh viện đa khoa cũng đã có xe cứu thương tới kịp thời cứu chữa nạn nhân.
Sau khi được điều trị ổn định tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hậu Giang.
Các nạn nhân được chuyển lên Bệnh viện Đa khoa Trung ương Cần Thơ để tiếp tục theo dõi kiểm tra.
Cùng với đó, đại diện Công an tỉnh Hậu Giang đã đến thăm hỏi, động viên, tặng quà cho các nạn nhân.
Khi xem lại vụ việc, tôi thấy cuộc sống của tôi ngàn ta cân mà treo sợi tóc, không còn sống được.
Nhưng cũng nhờ các anh đã cứu cho anh em chúng tôi sống lại.
Hôm nay tôi rất cảm ơn và biết ơn các con.
Đồng chí công an rất nhiều.
Chúng tôi cũng khuyến cáo tất cả những cái, không phải riêng cái việc này mà cái việc khác là khi chúng ta lao động ở môi trường nặng nhọc độc hại.
Thì chúng ta phải tuyệt đối tuân thủ cái quy trình an toàn vệ sinh lao động, phòng chống cháy nổ.
Những nơi có nhiều hỗn hợp khí nguy hiểm, không gian hạn chế là phải có quần áo bảo hộ lao động.
Và có người theo dõi bên ngoài để kịp thời xử lý khi có sự cố tai nạn xảy ra.
Thưa quý vị, sau 10 ngày xuất quân.
Thực hiện nhiệm vụ cứu nạn cứu hộ thảm họa động đất tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Đoàn công tác của Bộ Công an Việt Nam đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ và trở về.
Trực tiếp các đồng chí Thứ trưởng Bộ Công an, Trung tướng Lê Quốc Hùng.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thiếu tướng Nguyễn Văn Long cùng đại diện các ban, bộ, ngành đã đón.
Khen thưởng, động viên đoàn công tác ngay tại sân bay quốc tế Nội Bài vào chiều ngày hôm nay.
Ghi nhận những nỗ lực, cố gắng của 24 cán bộ chiến sĩ bằng bản lĩnh, tinh thần, ý chí và tình cảm nhân ái.
Đã ghi dấu hình ảnh đẹp của người chiến sĩ Công an Nhân dân Việt Nam trong lòng bạn bè quốc tế.
Lễ đón đoàn được tổ chức trọng thể.
Chúc mừng các cán bộ chiến sĩ trở về an toàn và hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Lãnh đạo Bộ Công an cũng biểu dương, mặc dù trong điều kiện khó khăn, thời tiết khắc nghiệt, đối mặt với nhiều nguy hiểm.
Nhưng các cán bộ chiến sĩ cứu nạn cứu hộ Việt Nam.
Đã phối hợp kịp thời với cơ quan chức năng cứu được một người còn sống, đưa được 14 thi thể nạn nhân ra ngoài.
Quá trình thực hiện nhiệm vụ, đoàn được ghi nhận đánh giá cao về tính chuyên nghiệp, sự tâm huyết với công việc và một bản lĩnh kiên cường.
Tại lễ đón, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã trao tặng bằng khen của Bộ trưởng Bộ Công an cho các thành viên đoàn công tác.
Vì đã có thành tích xuất sắc, đột xuất trong công tác cứu nạn cứu hộ, góp phần bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội. 24.
Chiến sĩ cứu nạn cứu hộ của Công an Nhân dân Việt Nam và 76 cán bộ chiến sĩ Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Sang tiến hành cứu nạn cứu hộ tại Thổ Nhĩ Kỳ thì rõ ràng thể hiện cái tinh thần hiệp đồng chiến đấu.
Tất cả 100 đồng chí đó rõ ràng là đại sứ nhân dân này, đại sứ thiện chí này, thậm chí họ là những hiệp sĩ trong lòng người dân Thổ Nhĩ Kỳ.
Đặc biệt là tại cái vùng xảy ra thảm họa.
Có mặt tại lễ đón, Phó Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Thổ Nhĩ Kỳ tại Việt Nam, bà Devlesa Yayan bày tỏ sự trân trọng.
Đánh giá cao đoàn công tác của Bộ Công an Việt Nam không quản ngại khó khăn vất vả, rất dũng cảm tham gia cứu nạn cứu hộ tại những vùng bị nạn.
Bộ Công an cũng đã viện trợ trao tặng gần 2 tấn thiết bị y tế cho nước bạn trong giai đoạn khó khăn này.
Những việc làm ý nghĩa nhân văn của các chiến sĩ cứu nạn cứu hộ Việt Nam đã chạm đến trái tim người dân Thổ Nhĩ Kỳ.
Không chỉ ở.
Khu vực xảy ra sự cố thảm họa động đất đâu.
Mà kể cả khi chúng tôi trở về Istanbul hay là ra đến sân bay thì người dân cũng rất là bày tỏ cái sự cảm ơn và trân trọng.
Và đến tận đến ra sân bay và chúng tôi, mọi người đứng ra xếp hàng vỗ tay chào đón chúng tôi.
Chúng tôi cảm thấy rất cảm động, tự hào về cái công việc mình đã làm được.
Tình cảm nước bạn dành cho chúng ta rất là xúc động, họ rất là trân trọng.
Và quý mến Việt Nam là đi đâu họ cũng cúi đầu và vỗ tay, rất là tuyệt vời, rất là tự hào Việt Nam.
Quãng thời gian thực hiện nhiệm vụ tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Sẽ là dấu ấn không thể nào quên đối với các cán bộ chiến sĩ.
Những người lính quả cảm, kiên cường, những sứ giả hòa bình, nhân văn, nhân ái.
Tiếp theo xin mời quý vị và các bạn cùng điểm lại một số hoạt động nổi bật của lãnh đạo Bộ Công an đã diễn ra trong tuần.
hà nội hà nội hà nội
Năm 2023 tại Hà Nội, Đảng ủy Công an Trung ương và Bộ Công an.
Long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 70 năm ngày thành lập lực lượng cảnh vệ công an nhân dân.
Ngày 16 tháng 2 năm 1953, ngày 16 tháng 2 năm 2023, đón nhận danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân lần thứ ba.
Thay mặt Đảng, Nhà nước, quyền Chủ tịch nước Võ Thị Ánh Xuân đã trao danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân lần thứ ba cho lực lượng cảnh vệ.
Tại buổi lễ, quyền Chủ tịch nước.
Võ Thị Ánh Xuân nhấn mạnh, để hoàn thành trọng trách mà Đảng, Nhà nước giao phó trong thời gian tới.
Lực lượng cảnh vệ công an nhân dân cần phải nỗ lực phấn đấu, phát huy truyền thống vẻ vang 70 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành.
Bên cạnh đó, tăng cường công tác xây dựng lực lượng cảnh vệ thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Phát biểu tại phiên họp, ban soạn thảo, tổ biên tập dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật Công an Nhân dân.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Đảng đã xác định và thể hiện quan điểm chỉ đạo tại nghị quyết số 12 ngày 16 tháng 3 năm 2022 của Bộ Chính trị.
Về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thực sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Quan điểm chỉ đạo này cần được kịp thời thể chế trong dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật Công an Nhân dân.
Để triển khai thực hiện có hiệu quả trên thực tiễn.
Tại phiên họp.
Các đại biểu cơ bản nhất trí với nội dung của dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật Công an Nhân dân.
Đồng thời, các đại biểu cũng đề xuất với ban soạn thảo, tổ biên tập.
Cần tổ chức khảo sát lấy ý kiến rộng rãi trong lực lượng công an nhân dân.
Cũng như của các bộ, ngành, chuyên gia, nhà khoa học nhằm hoàn thiện dự án đúng tiến độ.
Và phù hợp với các quy định của pháp luật có liên quan.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị tổng kết 10 năm thực hiện nghị quyết Trung ương 8 khóa 11.
Về chiến lược bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới của tỉnh Đắk Nông.
Thay mặt Bộ Chính trị, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Ghi nhận và biểu dương sự nỗ lực cố gắng cùng những kết quả đạt được của Đảng bộ tỉnh Đắk Nông.
Trong việc thực hiện nghị quyết Trung ương 8 khóa 11 thời gian qua.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, trong quá trình triển khai thực hiện nghị quyết Trung ương 8.
Tỉnh Đắk Nông vẫn còn một số hạn chế khuyết điểm, cần sớm có giải pháp khắc phục trong thời gian tới.
Trước hết là ổn định kinh tế xã hội, nâng cao đời sống người dân.
Từ đó nâng cao nhận thức của nhân dân trong nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc.
Phát biểu tại buổi lễ kỷ niệm 30 năm ngày thành lập Câu lạc bộ Sĩ quan Công an Hưu trí Bộ Công an.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an ghi nhận, biểu dương.
Những kết quả thành tích của câu lạc bộ sĩ quan công an hưu trí Bộ Công an đã đạt được trong 30 năm qua.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, trong những năm qua,
Bộ Công an đã có nhiều quy định cụ thể về chính sách đối với cán bộ công an hưu trí.
Hiện nay, Bộ Công an đang phối hợp với Bộ Nội vụ để tích cực triển khai.
Việc thực hiện đề án thành lập Hội Cựu Công an Nhân dân Việt Nam theo đúng quy định của pháp luật.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định, khi ra đời, Hội Cựu Công an Nhân dân Việt Nam sẽ đóng góp tích cực hơn nữa.
Trong nhiệm vụ xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, góp phần phát triển kinh tế, văn hóa xã hội.
Xây dựng hệ thống chính trị và là nòng cốt trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc ở cơ sở.
Tại buổi làm việc với Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị và một số đơn vị có liên quan thuộc Bộ.
Về tình hình công tác thể dục thể thao, công tác thể thao thành tích cao.
Và kế hoạch chuẩn bị lực lượng huấn luyện viên, vận động viên thể thao công an nhân dân.
Tham dự SEA Games 32, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đề nghị.
Thời gian tới, các đơn vị tăng cường hoạt động hợp tác quốc tế, giao lưu quốc tế đối với hoạt động thể dục thể thao.
Chú trọng các môn thể thao truyền thống phục vụ công tác chiến đấu của lực lượng công an nhân dân.
Như võ thuật, bắn súng, điền kinh, bơi lội.
Ra soát đưa ra các tiêu chuẩn, tiêu chí rèn luyện thể lực, thể dục thể thao cho cán bộ chiến sĩ toàn lực lượng.
Về công tác chuẩn bị lực lượng tham gia SEA Games 32, Bộ trưởng Tô Lâm động viên các huấn luyện viên.
Vận động viên và đội ngũ làm công tác thể thao trong công an nhân dân tiếp tục nỗ lực gian luyện.
Phân đấu đạt thành tích cao, nhất là với các môn thể thao thi đấu Olympic.
Vì truyền thống lực lượng công an nhân dân, vì vinh quang của Tổ quốc.
Thưa quý vị, cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư hiện đã kết nối chính thức với 12 bộ ngành và 31 địa phương.
Việc liên thông kết nối chia sẻ dữ liệu giữa các bộ ngành đã giúp người dân doanh nghiệp giờ đây.
Khi giải quyết các thủ tục hành chính đã giảm bớt được thời gian.
Tiết kiệm được chi phí, công sức đi lại.
Bên cạnh những tiện ích thì một trong những vấn đề quan trọng hàng đầu đặt ra.
Khi kết nối, liên thông chia sẻ dữ liệu, đó chính là vấn đề bảo mật và an toàn thông tin.
Thông tin định danh cá nhân, nơi cư trú và nhiều dữ liệu thay thế cho giấy phép lái xe.
Thẻ bảo hiểm y tế, thẻ ngân hàng được tích hợp ngay trong tấm thẻ căn cước công dân gắn chip này.
Trong một số giao dịch hành chính, người dân chỉ cần xuất trình thẻ căn cước.
Tuy nhiên, vẫn có những băn khoăn. Thông tin mà tích hợp ở trong căn cước công dân gắn chip đã rất là nhiều rồi, có đầy đủ các thông tin về về bản thân mình cũng như về gia đình. Thế cho nên là mình cũng khá là lo ngại về cái vấn đề.
Trước những lo lắng này, Bộ Công an cho biết thẻ căn cước công dân gắn chip đáp ứng tiêu chuẩn.
Của Tổ chức Hàng không Dân dụng Quốc tế ICAO. Thông tin lưu trữ được bảo mật bởi Ban Cơ yếu Chính phủ.
Hệ thống của cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư được bảo mật.
Đạt tiêu chuẩn cấp độ 4. Nguyên tắc kết nối, chia sẻ và khai thác thông tin giữa cơ sở dữ liệu quốc gia.
Các bộ ngành phải tuân thủ quy định của pháp luật về bảo vệ dữ liệu cá nhân. Mỗi cán bộ công chức viên chức đều có một tài khoản lưu lại dấu vết trong quá trình khai thác thông tin. Do đó thì bất kỳ một cá nhân nào.
Tuy nhiên, cơ quan chức năng cũng khuyến cáo người dân cần hạn chế chia sẻ các thông tin cá nhân lên mạng.
Và cân nhắc đối với các dịch vụ yêu cầu cung cấp thông tin căn cước công dân.
Các thông tin này có thể được sử dụng với mục đích thực hiện các hành vi lừa đảo, quảng cáo.
Với hệ thống dữ liệu dân cư này thì chỉ cần cái mã định danh và các cái công việc khai báo lưu trú trên hệ thống.
Thế người dân cũng phải biết được những cái thông tin như vậy và có thể sẽ là không đưa những cái thẻ căn cước như vậy.
Để cho người ta có thể làm các bản sao, góp phần để giảm cái việc lộ lọt thông tin.
Đến nay, cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư đã kết nối chính thức với 12 bộ, ngành và 31 địa phương.
Thời gian tới, các đơn vị có cơ sở dữ liệu đủ điều kiện đảm bảo về an toàn thông tin.
Cũng sẽ được kết nối nhằm đơn giản hóa các thủ tục hành chính cho người dân.